Sau khi cho ý kiến về việc chuẩn bị kỳ họp thứ 8, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về chủ trương chuyển đổi mục đích sử dụng đất rừng tại dự án hồ chứa nước Capet.
Các đại biểu nhất trí với sự cần thiết đầu tư dự án hồ chứa nước Capet bởi đây là công trình có tính quyết định trong việc cấp nước không chỉ cho huyện Hàm Thuận Nam mà còn đối với việc cấp nước sản xuất và sinh hoạt cho thành phố Phan Thiết và vùng Nam Bình Thuận để phát triển kinh tế xã hội trong tình hình biến đổi khí hậu diễn biến phức tạp.
Dự án hồ chứa nước Capet thuộc nhóm dự án quan trọng quốc gia theo quy định tại Điều 7 Luật Đầu tư công.
Dự án cũng nằm trong danh mục các công trình dự án chuyển mục đích sử dụng đất theo quy hoạch sử dụng đất đến năm 2020 và kế hoạch sử dụng đất 5 năm kỳ cuối 2016-2020 được Chính phủ phê duyệt tại nghị quyết số 69 NQCP.
Việc sử dụng hồ chứa nước lớn trên địa bàn thường xuyên chịu khô hạn là công trình tạo ổn định phát triển kinh tế xã hội, tạo việc làm mới, nâng cao chất lượng cuộc sống người dân.
Hạn chế tình trạng di dân tự do, bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí với việc đưa nội dung này vào chương trình kỳ họp thứ 8 để Quốc hội xem xét cho ý kiến.
Theo dự kiến, dự án hồ chứa nước Capet sẽ được thảo luận tại tổ và tại hội trường.
Nếu nhận được sự thống nhất cao, cuối kỳ họp Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua chủ trương đầu tư dự án.